Và mở đầu sẽ là tin tức cập nhật về tình hình mưa lũ tại miền Trung.
Thưa quý vị, theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tính đến sáng nay ngày 2 tháng 12, mưa lũ trên địa bàn các tỉnh miền Trung đã làm 18 người chết và mất tích.
Tăng 8 người so với ngày hôm qua.
Về giao thông, mưa lũ gây ngập và sạt lở gây ách tắc nhiều tuyến đường.
Về nông nghiệp, mưa lũ làm 775 hectare lúa bị thiệt hại.
Về thủy lợi, 1.540 m kè và 23.843 m kênh mương đã bị hư hỏng.
Về giáo dục, còn 25 học sinh chờ đến trường tại các huyện Phù Cát, Tuy Phước.
Thành phố Quy Nhơn và khối trường trung học phổ thông.
Về thủy sản có 3 tàu cá bị chìm tại Bình Định là 1, Phú Yên 1, Khánh Hòa 1.
Hai xà lan ở Khánh Hòa đang thi công đập ngăn mặn sông Cái bị nước lũ cuốn trôi.